Rạng sáng ngày hôm nay, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Thuộc Công an tp Hcm đã tiếp nhận tin báo cháy nhà dân ở địa chỉ số 18 đường Lê Sao, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Vụ cháy đã làm một người chết, hai người bị thương, các nạn nhân đều là thanh niên còn trẻ tuổi.
Lực lượng chức năng đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình và Tân Phú.
Xuất 7 xe cứu hỏa cùng 45 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tại thời điểm có mặt, căn nhà 3 tầng, một trệt và 2 tầng đã chìm trong biển lửa đỏ rực.
Sau gần 2 giờ đồng hồ tiếp cận đám cháy mới được lực lượng chức năng chữa cháy chuyên nghiệp dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn đã làm một người chết và hai người bị thương, 378 m2 diện tích căn nhà bị cháy rụi cùng nhiều tài sản.
Hiện nguyên nhân của vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ.